Tại Việt Nam, nhiều doanh nghiệp đã chủ động triển khai các biện pháp phòng tránh lây nhiễm.
Việc trang bị thêm các thiết bị y tế như là khẩu trang, nước sát khuẩn cũng được nhiều doanh nghiệp nhanh chóng thực hiện.
Doanh nghiệp này đã chủ động chuẩn bị nước rửa tay, khẩu trang và yêu cầu 100% nhân viên bắt buộc phải đeo khẩu trang khi vào tòa nhà làm việc.
Ngoài ra, đơn vị này cũng tổ chức các buổi đào tạo tuyên truyền, giúp nhân viên cập nhật thông tin về tình hình dịch bệnh cho người lao động.
Để người lao động nắm rõ, chủ động hơn trong việc tự phòng chống cho mình và người thân.
Với tập đoàn từ ngày mùng 5 trước ngày đi làm đầu tiên và cảnh báo cái mức độ lây lan và mức độ nguy hiểm của virus corona. Sau đó là chúng tôi đề xuất với bộ phận bên chỗ phòng hành chính nhân sự cùng với ban tổng giám đốc là phê duyệt cái kế hoạch tuyên truyền và phòng ngừa trực tiếp cho cán bộ nhân viên tại công ty và tại các ban điều hành dự án. Thì đến giờ là hầu như là 100% cán bộ nhân viên đều được nhận được cái mối nguy rủi ro. Mọi người cũng tự ý thức được bảo vệ ngay tại cái khu vực tòa nhà cũng tại khu vực dự án đang thi công. Với đơn vị kinh doanh có nhiều khách giao dịch như cửa hàng vàng hay ngân hàng cũng đã chuẩn bị và phát tặng miễn phí cho khách hàng khẩu trang khi đến quầy giao dịch.
Yêu cầu khách hàng rửa tay bằng dung dịch sát khuẩn trước khi vào giao dịch.
với đơn vị kinh doanh có nhiều khách giao dịch như cửa hàng vàng hay ngân hàng cũng đã chuẩn bị và phát tặng miễn phí cho khách hàng khẩu trang khi vào giao dịch